Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi.
Bản tin nhanh lúc 9 giờ sáng của truyền hình Công an Nhân dân. Sau đây là thông tin chi tiết. Sáng nay ngày 13 tháng 5, Bộ Y tế cho biết có thêm 35 ca mắc mới COVID-19, trong đó 2 ca nhập cảnh đã cách ly ngay, 33 ca còn lại ghi nhận trong nước tại khu vực đã cách ly, giãn cách phong tỏa. Riêng Đà Nẵng đã 22 ca. Việt Nam hiện có 3.658 bệnh nhân. Tính đến hết ngày 11 tháng 5 năm 2021, lực lượng chức năng trong tỉnh Lâm Đồng đã xử phạt 68 trường hợp không đeo khẩu trang khi ra đường.
Cụ thể, thành phố Đà Lạt xử phạt 44 trường hợp, Đức Trọng 15 trường hợp và thành phố Bảo Lộc 9 trường hợp.
Mức tiền phạt mỗi trường hợp là 2 triệu đồng.
Hiện nay, lực lượng chức năng các huyện, thành phố thuộc tỉnh Lâm Đồng đang tiếp tục tăng cường công tác tuyên truyền cho người dân trên địa bàn.
Và du khách đến Lâm Đồng nâng cao ý thức phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Thực hiện nghiêm phương châm 5K, được biết từ 19 h ngày 3 tháng 5 năm 2021, tỉnh Lâm Đồng đã tạm dừng một số dịch vụ không thật sự cần thiết.
Như quán bar, karaoke, vũ trường, trò chơi điện tử, dịch vụ cắt tóc làm đẹp có nguy cơ cao lây lan dịch covid mười chín.
Không tổ chức các hoạt động tập trung đông người cho đến khi có thông báo mới, tăng cường kiểm tra xử phạt nghiêm những doanh nghiệp cơ sở vi phạm.
Công an phường Mỹ An, quận Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng cho biết vừa kiểm tra và phát hiện tại quán karaoke Xuân Tùng Gold.
Có địa chỉ ở số 161 Ngũ Hành Sơn, hoạt động cho khách vào tụ tập hát hò, vi phạm nghiêm trọng đến công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn.
Vào thời điểm kiểm tra, công an phường Mỹ An phát hiện tại phòng 203 của quán karaoke nói trên có 5 người khách đang ăn nhậu và hát karaoke.
Làm việc với cơ quan chức năng, số khách này phần lớn đều ở ngoại tỉnh.
Không đeo khẩu trang, không giữ khoảng cách, bất chấp quy định cấm tụ tập đông người để phòng chống dịch COVID-19 của Ủy ban Nhân dân thành phố.
Đáng nói hơn, có cả chủ quán karaoke trên cùng tham gia tụ tập hát hò ăn nhậu.
Trong khi làm việc, vài người trong số này còn tỏ thái độ không hợp tác, gây khó khăn cho lực lượng chức năng.
Hiện Ủy ban nhân dân quận Ngũ Hành Sơn đã ra quyết định xử phạt 15 triệu đồng và thu hồi giấy phép đăng ký kinh doanh đối với quán karaoke này.
Tiếp theo là thông tin về truy nã tội phạm và thông tin này cũng kết thúc bản tin nhanh sáng nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện Phù Ninh, tỉnh Phú Thọ đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Vũ Ngọc Mô, sinh năm 1990.
Hộ khẩu thường trú tại khu 4, xã Liên Hoa, huyện Phù Ninh, tỉnh Phú Thọ.
Về tội đánh bạc. Cũng phạm tội đánh bạc và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Thanh Sơn, tỉnh Phú Thọ.
Là đối tượng Hà Văn Tiệp, sinh năm 1985, hộ khẩu thường trú tại xã Văn Miếu, huyện Thanh Sơn, tỉnh Phú Thọ.
Và đối tượng Nguyễn Viết Trung, sinh năm 1964, hộ khẩu thường trú tại xã Ngọc Quan, huyện Đoan Hùng, tỉnh Phú Thọ.
Bị phòng cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp công an tỉnh Phú Thọ ra quyết định truy nã cũng về tội đánh bạc.
Đối tượng này cao 1m68 và có nốt ruồi cách 2 cm dưới sau đuôi mắt trái.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.